Sau khi kiểm tra tại hiện trường, lấy mẫu xét nghiệm để tìm nguyên nhân cá chết hàng loạt.
Xảy ra tại xã Phổ Thạnh, huyện Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi vào trung tuần tháng 9 vừa qua.
Chi cục Chăn nuôi và Thú y tỉnh đã có kết luận nguyên nhân cá lồng bè chết hàng loạt.
Theo đó, nguyên nhân cá chết được xác định là do tại vị trí nuôi bị ô nhiễm môi trường.
Nguồn nước thiếu oxy.
Theo Chi cục Chăn nuôi và Thú y tỉnh Quảng Ngãi thì nguyên nhân cá chết được xác định.
Do các hộ nuôi tự phát, vị trí nuôi gần bờ, ngay trên khu vực tàu thuyền neo đậu.
Gần khu vực các nhà máy chế biến hải sản dẫn đến lượng chất thải, rác thải và dầu.
Thường xuyên tập trung quanh vùng nuôi.
Đồng thời nắng nóng kéo dài làm cho nhiệt độ nước biển vùng ven bờ tăng cao.
Khiến cho các lồng cá bớp bị thiếu oxy dẫn đến chết hàng loạt.
Để không xảy ra tình trạng cá chết bất thường, ngành chức năng tỉnh Quảng Ngãi.
Khuyến cáo người dân nuôi trong vùng quy hoạch tránh xa nơi ô nhiễm dầu.
Chất thải công nghiệp, nước thải sinh hoạt, chọn con giống có nguồn gốc xuất xứ rõ ràng, nuôi đúng lịch thời vụ, sử dụng các biện pháp đảo nước.
Để tăng cường oxy hòa tan, làm sạch môi trường nước tại lồng nuôi.
Hiện tại xã Phổ Thạnh, huyện Đức Phổ có khoảng 105 hộ nuôi cá tự phát.
Với số lượng 315 lồng, con giống chủ yếu mua từ tỉnh Khánh Hòa chưa qua kiểm dịch.